Ngày hôm qua, trả lời phỏng vấn kênh truyền hình PBS của Mỹ, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan bày tỏ mong muốn tổ chức cuộc gặp riêng giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Theo Tổng thống Erdogan, Thổ Nhĩ Kỳ đang theo đuổi chính sách cân bằng giữa Nga và Ukraine kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt và lắng nghe ý kiến của cả hai bên.
Trước đó, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố ông coi việc tổ chức cuộc gặp riêng giữa hai nhà lãnh đạo của Nga và Ukraine là mục tiêu của mình.
Whether it be Mr. Hồi đầu tháng 9, trả lời phỏng vấn bên lề Diễn đàn Kinh tế Phương Đông, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov lưu ý cuộc gặp giữa Tổng thống Putin và người đồng cấp Zelensky có thể diễn ra với điều kiện Nga và Ukraine đạt được thỏa thuận giải quyết tình hình. Putin, whether it be Mr. Zelensky, I have always requested and recommended this. То есть все, что не на словах, а на деле.